Trong phiên thảo luận tại tổ vào ngày hôm qua 12 tháng 11, nhiều đại biểu chưa nhất trí với việc ban hành luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Đại biểu Cao Văn Trọng thẳng thắn bày tỏ, việc ban hành luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở phải chăng để giải quyết chính sách cho lực lượng công an không chính quy trước đây?

Các đại biểu cho rằng cần tiếp tục nghiên cứu để dự thảo luật phát huy được vai trò của quần chúng nhân dân trong việc tham gia bảo vệ an ninh trật tự cơ sở, tránh chính quy hóa lực lượng quần chúng và không làm thay nhiệm vụ của lực lượng chính quy.